Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố bắt tạm giam.
Cựu giám đốc một công ty sách thông đồng lập chứng tử.
Mua bán lòng vòng, đẩy giá thiết bị giáo dục lên gấp nhiều lần.
Gây thiệt hại nhiều tỷ đồng cho ngân sách nhà nước.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng, Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam và khám xét chỗ ở đối với Vũ Tất Triều.
chú quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để làm rõ.
Tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo tài liệu điều tra, Triều là cựu giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị giáo dục Hà Nội.
Lợi dụng việc thực hiện hợp đồng cung cấp trang thiết bị giáo dục cho các đơn vị trên địa bàn.
Các huyện Việt Yên và Lục Nam Bắc Giang.
Triều đã thông đồng lập chứng từ mua bán hàng hóa lòng vòng.
Đẩy giá thiết bị giáo dục lên gấp nhiều lần.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó Công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố 8 bị can.
Trong đó có nhiều bị can nguyên là lãnh đạo, cán bộ phòng tài chính kế hoạch các huyện Việt Yên và Lục Nam.